Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Kiên Giang cho biết, đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng và chính quyền xã đảo Lại Sơn, huyện Kiên Hải, Kiên Giang đã tiến hành vận động 4 hộ nuôi cá bè tại ấp Bãi Bắc, thả 5 cá thể vích biển quý hiếm tại môi trường tự nhiên.
Vích hay còn gọi là rùa biển là loài động vật đặc biệt quý hiếm, thuộc nhóm nguy cấp trong các loài có nguy cơ tuyệt chủng, nghiêm cấm mọi hành vi mua bán vận chuyển.
Cá thể vích được thả nuôi tại các bè cá của các hộ tại Lại Sơn có tổng trọng lượng trên 56 kg, trong đó con lớn nhất có trọng lượng gần 14 kg, con nhỏ nhất có trọng lượng 9,5 kg.
Các hộ nuôi cá bè cho biết những cá thể rùa biển này mua từ những người dân lặn biển bắt.
Được rồi đem về thả nuôi tại lồng bè cá với mục đích cho khách tham quan.
Khi được cơ quan chức năng giải thích về việc cần thiết phải bảo vệ chúng, các hộ đã đồng ý tự nguyện thả 5 cá thể vích về với môi trường biển.